Sau thời gian tích cực điều tra xác minh về thi thể một nam giới đang phân hủy ở xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Châu Đốc đã bắt giữ được nghi phạm.
Sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Hùng Cường.
Chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre. Công an tỉnh đã tập trung lực lượng phương tiện chia thành nhiều tổ công tác để truy bắt Cường.
Đến chiều ngày 5 tháng 1, Cường bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hùng Cường để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.